Qua 70 năm, những điều mà Chủ tịch Hồ Chí Minh căn dặn đồng bào các dân tộc thiểu số vẫn còn nguyên giá trị.
Cùng với cả nước, Tây Nguyên có được những thành tựu như ngày hôm nay là kết quả của việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đến thăm một số gia đình hộ nghèo, hộ gia đình chính sách, hộ phát triển kinh tế tiêu biểu của xã Gào, thành phố Pleiku.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị cấp ủy, chính quyền địa phương, các tổ chức chính trị xã hội.
Cần quan tâm chăm lo cho các đối tượng chính sách, tạo những điều kiện thuận lợi nhất như về đất sản xuất, hỗ trợ giống.
Vốn và hướng dẫn kỹ thuật để các hộ dân đồng bào dân tộc thiểu số phát triển đời sống, tạo cuộc sống ấm no.
Cùng với đồng bào các dân tộc cả nước, đồng bào các dân tộc Gia Lai nói riêng và Tây Nguyên nói chung.
Cần phát huy tốt hơn nữa khối đại đoàn kết toàn dân tộc, góp phần phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng của đất nước trong giai đoạn mới.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng đối với Bộ Công Thương, Bộ Xây dựng.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Kế hoạch và Đầu tư. Mục đích của việc kiểm tra nhằm nắm tình hình, kết quả và những hạn chế khó khăn vướng mắc.
Cũng như nguyên nhân trong việc thực hiện kết luận, kiến nghị của đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng trong năm 2015 tại các bộ ngành được kiểm tra.
Trên cơ sở đó, tham mưu để Ban chỉ đạo tiếp tục chỉ đạo các bộ ngành chấp hành và thực hiện nghiêm chỉnh các kết luận của Ban chỉ đạo.
Nội dung kiểm tra đôn đốc bao gồm công tác lãnh đạo, chỉ đạo của Ban cán sự Đảng, Đảng ủy, tổ chức Đảng ở các bộ ngành.
Trong việc thực hiện kết luận kiến nghị của đoàn công tác của Ban chỉ đạo.
Việc chấp hành của lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, ban cán sự Đảng và kết quả thực hiện của các cơ quan trực thuộc bộ ngành.
Được kiểm tra đôn đốc trong việc thực hiện của đoàn công tác của ban chỉ đạo.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Sau 8 ngày xét xử, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn tuyên 11 án tử hình và 2 án chung thân.
Trong phiên tòa hình sự sơ thẩm xét tuyển vụ án 13 bị cáo.
Phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn lên đến 799 bánh ma túy.
Các bị can gồm Hoàng Văn Sự sinh năm 1980, Chu Văn Tuyên sinh năm 1977, Chu Văn Cung sinh năm 1981.
Chu Văn Viện sinh năm 1983, Lý Văn Lâm sinh năm 1983, Nguyễn Thanh Thăng sinh năm 1985, Hoàng Văn Hóa sinh năm 1985.
Ngô Đại An sinh năm 1988.
Nguyễn Văn Hiển sinh năm 1981 và Nông Thị Trang sinh năm 1991 đều trú tại thôn Phiêng Quan, thị trấn Lộc Bình và tại các xã lân cận là Tú Mịch thuộc huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Ngoài ra còn có các bị can Nguyễn Văn Tám sinh năm 1978, trú tại khu Đồng Vai, thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Chu Đức Sơn, trú tại thôn Gò Cào, xã Thủy Xuân Tiên, huyện Chương Mỹ, Hà Nội và Lê Xuân Việt, sinh năm 1979, trú tại xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đây là vụ án mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, có nhiều bị cáo ở nhiều tỉnh, thành phố tham gia.
Đặc biệt trong vụ án này có nhiều bị cáo là anh em trong cùng một gia đình dòng tộc.
Theo cáo trạng, từ năm 2013 đến năm 2014, 13 đối tượng trên đã tham gia mua bán vận chuyển tổng cộng 799 bánh ma túy có tổng trọng lượng hơn 280.000 gram.
Các đối tượng đã hình thành đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Sơn La, Hòa Bình, Hà Nội tập kết tại Lạng Sơn, sau đó vận chuyển sang biên giới tiêu thụ.
Do tính chất nghiêm trọng của vụ án và hành vi phạm tội của từng bị cáo, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tuyên phạt 11 án tử hình đối với các bị cáo.
Hoàng Văn Sự, Chu Văn Tuyên, Chu Văn Cung, Chu Văn Viện, Lý Văn Lâm, Nguyễn Thanh Thăng, Hoàng Văn Hóa, Ngô Đại An, Nguyễn Văn Hiển, Nguyễn Văn Tám, Lê Xuân Việt. Hai án chung thân đối với các bị cáo Nông Thị Trang và Chu Đức Sơn.
Một vụ tấn công táo tợn vào các cán bộ bảo vệ rừng vừa xảy ra vào ngày hôm qua, mùng 8 tháng 8 tại Lâm Đồng.
Trong quá trình làm việc, ba cán bộ bảo vệ rừng đã bị một số đối tượng tấn công, khiến một người chết và hai người bị thương.
Trước đó, nhận được thông tin tại tiểu khu 243 xã Phi Tô, huyện Lâm Hà có một số người lấn chiếm đất rừng để lập vườn sản xuất nông nghiệp.
Các cơ quan chức năng địa phương đã nhanh chóng lập đoàn để tiến hành kiểm tra phối hợp xử lý.
Đoàn tiến hành kiểm tra hiện trường, sau đó mời một số người làm biên bản cam kết không lấn chiếm đất rừng.
Khi đoàn rời khỏi hiện trường gần 2 km, bất ngờ bị rất đông đối tượng cầm hung khí truy sát.
Vụ tấn công táo tợn, bất ngờ khiến anh Nguyễn Ái Tĩnh, 49 tuổi, cán bộ ban quản lý rừng phòng hộ Nam Ban chết tại chỗ.
Hai người khác là anh Tân Khoa, 21 tuổi, đang thử việc tại Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Ban.
Và anh Triệu Vũ Hiệp, phó ban lâm nghiệp xã Phi Tô bị chém vào đầu, bị thương, phải chuyển cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng, huyện Lâm Hà tiến hành điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục chương trình.
Máy bay MH370 rơi do trục trặc động cơ.
Pokemon Go có thể đe dọa tới an ninh quốc gia.
Liên quan đến vụ máy bay mang số hiệu MH370 của hãng hàng không quốc gia Malaysia gặp nạn cách đây hơn 2 năm.
Các nhà nghiên cứu quốc phòng Australia sau khi phân tích tín hiệu từ MH370 nhận định máy bay đã hỏng động cơ và rơi rất nhanh.
Trước khi đâm xuống Ấn Độ Dương.
Kết quả phân tích dữ liệu và thí nghiệm mô phỏng của hãng chế tạo máy bay Boeing cho thấy.
Chiếc Boeing 777 số hiệu MH370 dường như đã hỏng động cơ trước khi rơi từ trên cao xuống với tốc độ lên tới hơn 6.000 km một phút.
Gấp 10 lần so với tốc độ hạ cánh thông thường hoặc hạ cánh gấp trên mặt nước.
Điều này làm dấy lên nghi ngờ về những phỏng đoán trước đó cho rằng máy bay mất tích vẫn còn nguyên vẹn khi hạ cánh trên mặt nước trước khi phát nổ.
Trong hơn 2 năm qua, Australia.
Đã điều phối một chiến dịch tìm kiếm quy mô lớn và tốn kém nhất trong lịch sử.
Song chưa đạt kết quả khả quan dù đã tìm thấy một số mảnh vỡ được cho là của MH370.
Ngày hôm nay tại công viên tưởng niệm Hòa Bình.
Chính quyền thành phố Nagasaki của Nhật Bản đã tổ chức lễ tưởng niệm 71 năm ngày Mỹ ném bom nguyên tử xuống thành phố này.
Tiếng chuông tưởng niệm đã vang lên vào lúc 11 giờ 02 phút sáng theo giờ địa phương.
Cách đây 71 năm, cũng vào thời khắc đó.
Máy bay Mỹ đã thả một quả bom nguyên tử xuống Nagasaki, nhấn chìm cả thành phố này trong thảm họa hạt nhân.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cũng có mặt trong lễ tưởng niệm.
Tại đây, Thủ tướng Abe kêu gọi các nhà lãnh đạo thế giới tôn trọng hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Ngày 6 tháng 8 năm 1945, Mỹ ném quả bom nguyên tử thứ hai xuống Nagasaki, cướp đi sinh mạng của gần 75.000 người.
Tính đến tháng 3 vừa qua, số người nhiễm phóng xạ trong và ngoài Nhật Bản sau vụ ném bom nguyên tử xuống Nagasaki.
Là gần 175.000 người.
Pokemon Go hiện là một trong những ứng dụng trò chơi tương tác thực tế thu hút lượng người chơi đông đảo trên toàn thế giới.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia công nghệ thông tin đã khuyến cáo người chơi cần chuẩn bị cho bản thân những kiến thức bảo mật cơ bản.
Bởi tin tặc có thể lợi dụng trò chơi để đánh cắp thông tin an ninh quốc gia.
Theo nhiều chuyên gia công nghệ thông tin Malaysia.
Việc người chơi sử dụng wifi công cộng tại các cơ quan của chính phủ để chơi Pokemon Go.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi để tin tặc tiếp cận việc truyền tải dữ liệu tại đây.
Qua đó đánh cắp thông tin quan trọng của chính phủ, đe dọa an ninh quốc gia.
Các chuyên gia khuyến nghị không nên lạm dụng mạng wifi tại cơ quan chính phủ vì bất cứ lý do cá nhân nào.
Đồng thời kiểm soát hiệu quả trò chơi này.
Còn tại Thái Lan, chính quyền quân sự khuyến cáo người chơi Pokemon Go không nên quá sa đà.
Và cần đặc biệt chú ý tới môi trường xung quanh để tránh tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Lệnh cấm chơi Pokemon Go cũng được áp dụng tại tất cả các doanh trại quân đội và cơ quan an ninh.